Hà Lan ạ. Trong đó thì có nói lên ba trong số những nguyên nhân cơ bản đó. Biển tiến 1 thì đất chìm 10, rút 2,5 triệu lít nước mỗi ngày, khiến cho cái nguồn nước ngầm.
Thứ ba là sụt nhanh, bù lún tự nhiên thì lại già.
Trong khi đó thì vấn đề này thì báo Nhân dân cũng trước đó mấy ngày thì cũng đã đề cập tới. Ông nghĩ sao về cái vấn đề này? Thực ra đầu tiên là chúng ta nói đến con số 80 năm. 80 năm thì lúc bấy giờ là tôi với lại anh Quang Long thì không còn nữa.
Và chắc là những cái người.
Mà ngồi xem truyền hình ở đây thì cũng rất là ít người còn.
nhưng mà trách nhiệm của chúng ta là vẫn phải
Thế nhưng mà thực ra nếu mà trong lịch sử.
Của dân tộc ấy.
Và cái tầm quan trọng như thế này.
80 năm không phải là quá dài.
Nếu bây giờ.
Chúng ta không được cảnh báo.
Và chúng ta không có.
Một kế hoạch đầu tư.
Chúng ta không có một kế hoạch bảo vệ nó.
Ngay lập tức.
Thì 80 năm sau.
Con cháu chúng ta không còn được.
Một cái đồng bằng sông Cửu Long nó rất quan trọng.
Cái thứ hai.
Mình nói đến đồng bằng sông Cửu Long nó quan trọng.
Đến cái mức độ nào?
Thì bây giờ phải nói rằng là.
Trong rất nhiều.
Cái đường hướng phát triển.
Kinh tế mà đường hướng.
Vĩ mô của chúng ta.
Thì đồng bằng sông Cửu Long bao giờ nó cũng là.
Tư cách một vùng kinh tế trọng điểm.
Vâng, thưa nhà báo Trần Quang Vũ.
Nếu mà cái kịch bản mà như là cái nghiên cứu.
Của các nhà nghiên cứu Hà Lan ạ.
Đã đưa ra mà nó đang xảy ra.
Thì nó sẽ như thế nào?
Nó có cái câu chuyện như thế này này.
Không phải 80 năm nữa thì mình mới mất cái đồng bằng sông Cửu Long.
Mà cứ mỗi năm.
10 năm nó chìm đi một ít.
Mỗi năm, 10 năm nó lại chìm đi một ít nữa.
Và chính vì.
Nó cứ chìm dần chìm dần như thế.
Cho nên bây giờ phải có cái giải pháp.
Hiện tại của chúng ta đây thì.
Cái nước của nước biển ấy.
Càng ngày càng xâm nhập.
Độ mặn 4 phần nghìn.
Có thể vào sâu.
Vào các cửa sông.
Tại các tỉnh như tỉnh Tiền Giang, tỉnh Bến Tre.
Tỉnh Trà Vinh.
Sâu tới hơn 40 km.
Vào trong đất liền ạ.
Ông vừa nói là chúng ta cần phải có những cái chính sách.
Để đầu tư kịp thời.
Để chúng ta mới khắc phục được.
Cái hệ quả sau 80 năm nữa.
Như cảnh báo của các nhà nghiên cứu Hà Lan ấy ạ.
Thì vậy thì.
Chúng ta cần phải có những đầu tư.
Cụ thể như thế nào theo ý kiến của ông?
Thực ra cái tình hình đồng bằng sông Cửu Long như thế này là.
Về mặt nghiên cứu.
Của rất nhiều nhà khoa học.
Cả trong nước và nước ngoài.
Bản thân tôi cũng đi khảo sát.
Cách đây một năm.
Thì tôi có đi vào vùng Long An.
Thì ở đấy người ta nói rằng là.
Những cái thủy sinh.
Mà sống ở cửa biển.
Bây giờ nó đã lên đến đấy.
Như vậy tức là chúng ta thấy rằng là.
Cái cảnh báo của các nhà khoa học nó rất là thực tế.
Là nó đang.
Nước mặn nó đã vào sâu đến.
Đấy là một cái hoàn toàn thực tế.
Thế bây giờ chúng ta giải mã rằng là tại sao nước mặn nó vào sâu đến cái mức độ như thế.
Một là cái hiện tượng nuôi tôm.
Thì rút nước ngọt rất là nhiều.
Cái thứ hai nữa.
Là chúng ta thấy rằng là.
Cái đồng bằng.
Tại sao nước nó lại vào được sâu?
Là vì nếu trước đây dòng sông Mekong nó cứ lừ đừ.
Quanh năm ngày tháng nó có nước nó chảy ra.
Thì nước ngọt.
Nó xuống thì nó đẩy cái nước mặn ra ngoài.
Nhưng bây giờ nước ngọt nó lại.
Nước ngọt của sông Mekong.
Nó lại không phải là như trước.
Tức là có những lúc nó xuống nhiều hơn.
Nhưng mà có những cái lúc xuống rất là ít.
Và khi nào nó xuống ít đi.
Thì nước mặn nó đẩy vào sâu.
Và khi nó đẩy vào sâu.
Thì không có nghĩa rằng là.
Đến lúc mà.
Nước ngọt đẩy ra.
Thì đồng bằng nó lại trở lại đồng bằng đâu.
Mà nó lại nhiễm phèn.
Nó lại nhiễm mặn.
Và cái đấy là một cái là rất là nguy hiểm.
Thế bây giờ.
Chúng ta hãy nhìn.
Có nhiều quốc gia.
Người ta lấn biển.
Có những quốc gia, thí dụ không phải nói đâu xa lạ, chính Hà Lan.
Thì cái đất nước của họ là.
Rất là thấp so.
Mặt nước biển.
Nhưng người ta vẫn sống và kinh tế người ta rất phát triển.
Và nó là một trong cái quốc gia.
Chúng ta hoàn toàn có cái cách nhìn xa.
Để chúng ta đầu tư nó.
Ông vừa nói cái mô hình của Hà Lan ấy.
Rất là độc đáo và rất là phù hợp với trong cái bối cảnh của Việt Nam chúng ta trong tương lai, phải không ạ? Vâng.
Vậy thì theo ông, bởi vì rõ ràng đây là một cái.
Hiện tượng mà nó đang diễn ra.
Thì chúng ta có những cái biện pháp nào biến những cái.
Không thuận lợi thành cái thuận lợi chẳng hạn như vậy không ạ?
Tôi nghĩ rằng là đối với lại cái.
Đồng bằng sông Cửu Long này thì chúng ta nên nhìn nó cái.
Cái cách nhìn nó.
Nó linh hoạt hơn.
Thì có lẽ rằng là chúng ta có một cái nhìn đồng bằng sông Cửu Long nó tốt hơn.
Lấy thí dụ như là.
Cái nơi nào mà dân cư sinh sống.
Cái nơi nào mà chúng ta duy trì được, cần phải duy trì cái.
Cái sản xuất lương thực ấy.
Thì nơi ấy.
Chúng ta phải quy hoạch nó một cách rất rõ ràng.
Những cái nơi mà không thể đạt được cái điều ấy.
Thì chúng ta có thể biến thành cái vùng nuôi thủy sản nước lợ.
Và chúng ta kết hợp được cái nước ngọt.
Từ ở trên sông Mekong đưa về và cái nước mặn.
Chúng ta hoàn toàn điều hành được.
Cái tỷ lệ nước mặn bao nhiêu nó phù hợp với.
Các cái loại.
Cái hải sản nó sống ở trong vùng nước lợ nào.
Chúng ta vừa phải.
Các cái loại ấy.
Làm thế nào có cái môi sinh để cho nó sống, nó phát triển được.
Lấy thí dụ như là.
Mà trồng lúa.
Không thể nào lại với lại 1 hecta nuôi tôm sú.
Nếu như chúng ta có khoa học phát triển.
Vì thế cho nên chúng ta nên nhìn nó theo cái cách ấy.
Hà Lan là một cái.
Hình mẫu chúng ta nên học.
Thế nhưng mà.
Chúng ta phải đi theo cái cách.
Của người Việt Nam chúng ta.
Là nơi nào.
Mà chúng ta.
Nơi nào chúng ta nuôi thủy sản.
Và các cái loại thủy sản ấy.
Môi sinh của nó là như thế nào.
Chúng ta phải bắt tay vào nghiên cứu ngay.
Làm thí nghiệm ngay. Thì tôi.
Đấy là hướng đi rất tốt.
Vâng, kính thưa ông.
Như vậy thì cái việc mà nước biển dâng lên cao.
Và nguy cơ đồng bằng sông Cửu Long của chúng ta.
Sẽ bị ngập chìm trong nước biển.
Nếu mà không có những giải pháp kịp thời.
Sau 80 năm nữa phải không ạ?
Thì đó là một trong những cái điều.
Mà chúng ta cần phải có những cái giải pháp.
Tuy nhiên bên cạnh đó thì.
Những cái chia sẻ của ông cũng.
Tôi nghĩ rằng cũng sẽ gợi ý lên.
Cho những cái nhà quy hoạch.
Những cái điểm rất là hay.
Ví dụ như là chúng ta quy hoạch cái vùng nào để trồng lúa.
Cái vùng nào để phát triển thủy hải sản.
Phù hợp với cả vùng đất ngập mặn phải không ạ?
Đồng thời thì từ đó thì chúng ta có những cái giải pháp.
Cho nó phù hợp nhất để thích nghi với cả môi trường.
Với những cái sự thay đổi trong tương lai không ạ? Xin cảm ơn nhà báo Trần Quang Vũ. Xin kính mời quý vị và các bạn chúng ta tiếp tục.
xin cảm ơn nhà báo trần quang vũ
Số tỉnh Bắc Trung Bộ gây ra một số hiện tượng thời tiết cực đoan như là lốc xoáy, gió giật. Thì ngay trong đêm qua mưa đã có xu hướng giảm và sang đến ngày hôm nay thời tiết được dự báo là sẽ tốt hơn, tạnh ráo, thậm chí là nắng sẽ xuất hiện. Bắc Bộ, Bắc
chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình an ninh ngày mới
với những tin tức đáng chí khác
Đến giữa tháng 6 năm 2019, nhằm thay đổi hành vi của người tham gia giao thông về quy định thắt dây an toàn.
Khi ngồi trên ô tô, góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông, xây dựng văn hóa giao thông.
Với mục tiêu tính mạng con người là trên hết.
Trước tình trạng chậm trễ trong việc giải ngân dẫn tới thu nhập của cán bộ công nhân.
Không đủ trang trải cuộc sống, mới đây Ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Có công văn khẩn gửi Thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hcm về việc xin tạm ứng 39 tỷ đồng.
Để trả lương cho cán bộ và người lao động.
Mặc dù đã có văn bản kiến nghị từ tháng 11 năm 2018 và lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh diễn ra nhiều cuộc họp.
Giải quyết vướng mắt, tuy nhiên tình hình kinh phí hoạt động năm 2019 tiếp tục gặp nhiều khó khăn.
Do chưa được tạm ứng kịp thời.
Tính từ ngày 31 tháng 1 đến nay, cán bộ viên chức và người lao động.
Tại Ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm mới nhận được 2 tháng lương theo mức lương cơ sở.
Chăm lo cho Tết Nguyên đáng và đảm bảo nhu cầu sống tối thiểu trong thời gian.
Chờ Ủy ban Nhân dân thành phố tạm ứng kinh phí, dẫn tới việc tinh thần của đa số cán bộ viên chức.
Người lao động bất an và tiếp tục rơi vào giai đoạn khó khăn.
Do đó, Ban quản lý đường sắt đô thị Tp Hcm kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố chấp thuận việc tạm ứng.
Tỷ đồng để chi cho tiền lương, khen thưởng, phúc lợi xã hội nhằm duy trì hoạt động.
Đẩy nhanh tiến độ hoàn thành tuyến metro số 1 đúng thời hạn vào cuối năm 2025.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Trần Vĩnh Tuyến để yêu cầu các sở ngành của thành phố nhanh chóng nghiên cứu.
Và triển khai đề án Thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm dịch vụ bất động sản của cả nước và khu vực.
Nhằm giúp người dân và doanh nghiệp tiếp cận các thông tin chính xác trong lĩnh vực bất động sản.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư, viết tắt là ITPC.
Làm đầu mối, phối hợp với các sở ngành liên quan, Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh.
Xây dựng đề án trung tâm dịch vụ bất động sản thành phố nhằm cung cấp các thông tin tiến độ pháp lý và quy hoạch.
Để người dân và doanh nghiệp có cơ hội tiếp cận thông tin một cách nhanh và chính xác nhất.
Theo Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm, thời gian vừa qua, tình trạng một số chủ đầu tư cung cấp thông tin không chính xác.
Hoặc tình trạng nhiều dự án chủ đầu tư đem căn hộ đã bán cho người dân đi cầm cố ngân hàng.
Thậm chí đem một căn hộ bán cho nhiều người đã gây nhiều thiệt hại cho doanh nghiệp và người dân.
Khi tiếp cận các thông tin nhà đất và giao dịch bất động sản trên địa bàn thành phố.
Sáng Phương Nam xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Quang Huy xin mời quý vị quay trở lại Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh ngày mới.
Xin cảm ơn biên tập viên Quang Huy với những thông tin thú vị vừa rồi.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với Sống khỏe mỗi ngày.
Quý vị thân mến, vài năm trở lại đây.
Tình trạng gia tăng bệnh nhân mắc các bệnh ung thư khiến cho người bệnh luôn luôn cảm thấy hoang mang và lo lắng.
Tuy nhiên trên thực tế thì không phải cứ mắc ung thư là sẽ phải nhận án tử.
Bởi vì đối với một số bệnh ung thư thì việc phát hiện bệnh sớm cùng với sự tiến bộ của y học.
Đã giúp cho các bệnh nhân có thể kéo dài được thêm nhiều thời gian sống.
Đúng là như vậy, và theo tìm hiểu thì tôi được biết là còn có nhiều trường hợp thậm chí là còn khỏi hẳn bệnh.
Và đối với những người không may mắc phải ung thư vú, tin vui là khi được phát hiện sớm.
Người bệnh sẽ có cơ hội để chữa trị tận gốc, dứt điểm và đặc biệt là vẫn giữ được vẻ thẩm mỹ.
Thư giãn, thoải mái tận hưởng không khí buổi sáng trong lành như thế này.
Có lẽ là hình ảnh rất hiếm gặp tại Bệnh viện Bạch Mai.
Nhập viện không lâu, được chẩn đoán ung thư vú chớm giai đoạn 2.
Thế nhưng chỉ sau hơn 30 ngày điều trị, tình trạng sức khỏe của chị Thắm đang dần ổn định.
Và chỉ còn chờ ngày xuất viện.

Cái thăm khám sức khỏe định kỳ rất quan trọng.
Bởi vì nếu như mà mình phát hiện ra giai đoạn sớm thì cái cơ hội chữa trị khỏi hẳn sẽ rất tốt.
Tức là cái tâm trạng của tớ bây giờ là rất là vui.
Tức là chưa có cái vui nào mà kể hết được.
Phát hiện sớm ung thư vú không chỉ có kết quả điều trị tích cực.
Mà chị Thắm được lựa chọn mổ bảo tồn tuyến vú.
Hình thức phẫu thuật hiệu quả, bảo toàn được tính thẩm mỹ cho phụ nữ.
Thắm là bệnh nhân được chẩn đoán một cái ca vú.
Trái, giai đoạn còn tương đối sớm.
Và bệnh nhân đã được chỉ định phẫu thuật bảo tồn tuyến vú.
Và hiện tại sau mổ ngày thứ 5 bệnh nhân rất là ổn định.
Và cái vấn đề phẫu thuật ở đây chúng tôi thường là sẽ ưu tiên phẫu thuật bảo tồn.
Giữ lại cái tuyến vú cho bệnh nhân để đảm bảo về cái giải phẫu thẩm mỹ cho bệnh nhân.
Đấy là những cái vấn đề mà chúng tôi hết sức trăn trở.
Cuốn lịch này vô cùng quan trọng với chị Thắm.
Bởi chị đang háo hức đếm từng ngày trở về với cuộc sống bình thường bên gia đình.
Và các học trò của mình.
Tớ rất muốn trở về nhà với gia đình, với con cái.
Với chồng con, với lại mọi người và với học sinh của mình.
Phòng bệnh chưa đầy 30 m hai nhưng chưa lúc nào thiếu vắng tiếng cười.
Bởi niềm vui và niềm tin của chị Thắm dường như tiếp sức cho tất cả bệnh nhân.
Đang chiến đấu với bệnh tật tại đây.
Chúng ta thường ở người Việt Nam chúng ta thường có biểu hiện lâm sàng.
Thường có đau.
Thường có dấu hiệu bất thường chúng ta mới đi khám, chuyển đổi nhận thức.
Của mỗi một thành viên trong cộng đồng tôi cho là yếu tố quyết định, yếu tố quan trọng.
Chứ còn đối với chúng tôi là những người làm trong ngành y tế.
Thì chúng tôi nghĩ là dù công nghệ và kỹ thuật có tốt đến mấy.
Nhưng nếu một bệnh nhân đến quá muộn, ung thư nó quá muộn.
Thì tất cả đều là quá muộn.
Và có thể những kỹ thuật công nghệ và thuốc men không cần phải hiện đại.
Không cần quá đắt tiền nhưng đến sớm thì chúng ta làm được nhiều điều có thể.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại tại nhà chị Hà.
Một bệnh nhân ung thư vú ở Bắc Giang.
Không được may mắn như chị Thắm, ung thư vú dày vào cuộc sống của chị Hà đã hơn 5 năm.
Mọi sinh hoạt của gia đình như nấu ăn nội trợ, trông cậy cả vào cụ Hoa.
Mẹ chị Hà, người mẹ già tuổi đã cao nhưng đang phải chăm con gái bệnh tật.
Và động viên con.
Lúc nào động viên con, bảo con phải hết sức bình tĩnh, cố gắng để mà kiên nhẫn để chữa bệnh.
Thì mẹ giúp con được phần nào hay phần ấy.
Phát hiện bệnh quá muộn, lại chủ quan không điều trị, nỗi ân hận đeo đuổi chị Hà.

Rồi con cái cũng còn nhỏ nên là mình cũng cứ chần chừ chần chừ chủ quan.
Hối tiếc chứ. Trước đây mình là một con người có đầy đủ cả.
Nhưng bây giờ cắt hẳn đi một bên như thế là ảnh hưởng đến cuộc sống cũng khá lớn.
Ví dụ như là mặc trang phục này, thấy buồn vì là nhiều quần áo trước bây giờ không dám mặc nữa.
Thế nhưng mà nói chung thì mình đối diện với bệnh tật thì mình phải có cái tinh thần vươn lên thôi.
Dù muộn màng.
Chị Hà hiện tại đang tuân thủ phác đồ điều trị của bác sĩ.
Vì chị vẫn còn hy vọng cuối cùng.
Qua phóng sự vừa rồi có thể thấy thời điểm phát hiện ung thư vú là yếu tố vô cùng quan trọng.
Sẽ đóng vai trò quyết định đối với kết quả điều trị bệnh.
Để phát hiện được bệnh sớm, không gì cần thiết hơn việc quan tâm tới những biến đổi của cơ thể.
Và tăng cường tầm soát ung thư.
Sau đây là những lời khuyên của các bác sĩ.
Đối với những bệnh nhân trẻ.
Và nói chung là những phụ nữ nói chung ấy.
Thì lời khuyên của tôi đối với tất cả các chị em là hãy chăm sóc sức khỏe của mình hơn nữa.
Và đặc biệt là để chăm sóc vấn đề sức khỏe của tuyến vú của chị em phụ nữ.
Vấn đề hết sức quan trọng.
Hãy tự khám tuyến vú cho mình.
Nếu phát hiện những vấn đề bất thường thì hãy đến ngay những cơ sở y tế.
Để có thể bác sĩ khám, tư vấn và điều trị cho mình.
Tỷ lệ ung thư vú đang gia tăng ngày một nhiều trên thế giới.
Và tại cả Việt Nam.
Mặc dù đã có rất nhiều công nghệ hiện đại để phát hiện bệnh sớm.
Nhưng tỷ lệ bệnh nhân điều trị và phát hiện bệnh sớm lại chưa nhiều.
Chính vì vậy, để phòng và tăng cơ hội điều trị thành công ung thư vú.
Cần lưu ý.
Gia đình có người thân mắc ung thư vú.
Và các bệnh lý tuyến vú.
Cần chủ động khám sàng lọc và tầm soát ung thư vú hàng năm.
Ưu tiên tầm soát ung thư vú.
Hình thành thói quen khám bệnh định kỳ.
Không chủ quan với bệnh.
Ngay cả khi cơ thể không có dấu hiệu bất thường.
Quý vị đang đến với tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Dịch tả lợn châu Phi đang khiến cho nhiều bà con chăn nuôi cảm thấy vô cùng băn khoăn và lo lắng.
Và hiện tại ở Việt Nam.
Dịch đã xuất hiện ở 7 tỉnh thành phố, gây thiệt hại trực tiếp cho những người chăn nuôi. Vâng, được biết là Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang nỗ lực thực hiện các biện pháp để ngăn chặn và phòng ngừa dịch bệnh này bùng phát. Bên cạnh đó thì Bộ cũng đang đề xuất đưa dịch tả lợn châu Phi vào danh mục bệnh động vật trên cạn phải công bố dịch.